Chiều ngày 18 tháng 4, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã phát thông tin kết quả phân tích của Viện Pháp y Quốc gia sản phẩm đi tốc táo hỗ trợ giảm cân có chứa Sibutramine là chất cấm sử dụng trong sản phẩm bảo vệ sức khỏe.
Cụ thể, Cục An toàn Thực phẩm cho biết, theo báo cáo của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố Hà Nội, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận trường hợp người bệnh sử dụng sản phẩm detox táo hỗ trợ giảm cân mua trên mạng xã hội.
Theo kết quả phân tích của Viện Pháp y Quốc gia, sản phẩm nêu trên có chứa Sibutramine là chất cấm sử dụng trong thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Qua tra cứu dữ liệu, Cục An toàn Thực phẩm chưa cấp giấy tiếp nhận đăng ký bản công bố sản phẩm cho sản phẩm detox táo.
Cục An toàn thực phẩm khuyến cáo người tiêu dùng không mua và sử dụng sản phẩm nêu trên.
Nếu phát hiện sản phẩm lưu hành trên thị trường, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sibutramine là hoạt chất được chỉ định trong điều trị béo phì, bao gồm giảm cân và duy trì cân nặng.
Tuy nhiên, thuốc gây ra một số rối loạn, đặc biệt tác động nguy hiểm đến hệ tim mạch ở những người có nguy cơ cao.
Sibutramine bị FDA cấm lưu hành từ tháng 10 năm 2010.
Tại Việt Nam, ngày 8 tháng 6 năm 2010, Cục Quản lý Dược đã ngưng cấp phép nhập khẩu Sibutramine. Năm
Năm 2011, Cục đình chỉ lưu hành và thu hồi các thuốc chứa hoạt chất Sibutramine do có tác dụng không mong muốn.
Cục cũng rút số đăng ký của tất cả thuốc có chứa hoạt chất Sibutramine.
Các bệnh viện, viện có sử dụng thuốc này cũng bị cục yêu cầu dừng ngay việc kê đơn sử dụng thuốc.
Trước đó, như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc do sử dụng sản phẩm detox cơ thể có chứa chất cấm Sibutramine.
Bệnh nhân là nữ tên là PTH, 26 tuổi, có tiền sử giảm tiểu cầu vô căn 11 năm, đã điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương 2 năm.
Theo bệnh nhân H, vì có nhu cầu giảm cân, chị H mua sản phẩm có tên gọi là detox táo về sử dụng.
Trong một lọ sản phẩm có hai loại viên giống thuốc màu vàng và xanh, chị uống sản phẩm trong 10 ngày có hiện tượng bị đau dây chằng.
Sau 2 tuần sử dụng, mắt đột ngột không nhìn thấy gì theo cơn.
Ngày 28 tháng 3, chị Hát xuất hiện hai cơn giảm thị lực, được chuyển vào trung tâm thần kinh của Bệnh viện Bạch Mai điều trị.
Tại đây, kết quả chụp cộng hưởng từ MRI cho thấy hình ảnh tổn thương lồi thể chai, chị H được theo dõi do ngộ độc.
Khai thác tiền sử bệnh nhân, các bác sĩ được biết chị Hát có uống thuốc giảm cân có tên là Detox táo.
Xét nghiệm loại thuốc này phát hiện có chứa chất cấm Sibutramine.
Chị Hát sau đó được chuyển sang trung tâm chống độc của bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Thuốc ở trên mạng để biết thì mua và mua sản phẩm này về dùng.
Lên mạng tìm hiểu, ý là nghe lướt Facebook rồi là các kiểu người ta hướng dẫn rồi là cam kết.
Em có nhắn tin hỏi, hỏi thì người ta nói về các thành phần thì tự nhiên, an toàn, có giấy phép và đảm bảo.
Người ta chụp cho em xem những cái giấy có giấy phép mà có của Hà Nội, có dấu đỏ đàng hoàng nên là em cũng tin.
em mua và mua
em mua và mua
Về dùng thì được khoảng hơn một tuần.
Em uống khoảng hơn một tuần.
Em bị đau lưng, viêm da.
Em đi chụp cộng hưởng từ thì bị viêm dây chằng.
Em nghĩ là em đi học ra thì mới đi làm.
Công ty thì cũng không nặng nhọc gì, không vác nặng gì.
Thì em cũng nghĩ là chắc là cũng đau bình thường thôi.
Sau khoảng đau lưng khoảng 2 tuần, vừa tiêm vừa uống thuốc.
Thì 2 tuần thì phá ra là không nhìn thấy.
Hôm đấy đi làm thì không nhìn thấy gì.
Một đoạn đường 8 cây mà dừng khoảng 5-6 lần gì đấy.
Thì cứ đang đi thì tự nhiên không dừng, không nhìn thấy gì.
Lại phải dừng lại.
Dừng lại khoảng mấy phút thì nhìn thấy lại đi tiếp.
Tiếp thì đến công ty thì công ty đi cũng không nhìn thấy.
Làm được một tí thì lại không nhìn thấy.
Là công ty cho lên y tế.
Thế thế thì cho vào viện đa khoa tỉnh.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân H mới sử dụng sản phẩm giảm cân khoảng 10 ngày đã có các biểu hiện về thần kinh.
Mắt, tổn thương não rất rõ ràng, nếu dùng kéo dài có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Bệnh nhân nữ 26 tuổi sử dụng cái thực phẩm chức năng giảm cân mua ở trên mạng về để uống để giảm cân.
Sau khi uống khoảng một tuần thì bệnh nhân bắt đầu có biểu hiện về.
Thế như là chán ăn, thì sau đó có biểu hiện về mệt mỏi và sau đó mờ mắt.
Và được điều trị tại các tuyến trước và sau đó về tới trung tâm chống độc trong tình trạng là như là mất thị lực.
Và chụp cộng từ sọ não thì có dấu hiệu tổn thương trên não.
Và xét nghiệm trong cái mẫu thực phẩm chức năng giảm cân của bệnh nhân đã dùng thì có chứa cái chất Sibutramine.
Đây là một cái chất mà đã bị cấm, không được sử dụng kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc đã cấm không được sử dụng trên người.
Kể cả Mỹ, Canada hay châu Âu và kể cả Bộ Y tế Việt Nam chúng ta đã cấm rồi.
Bởi vì là cái đây một chất rất có nguy cơ cao gây tổn thương, gây các biến cố về gây tới nguy cơ về đột quỵ não, rồi đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim.
Rõ ràng là bệnh nhân chúng ta đang gặp đây là mới sử dụng thuốc khoảng một tuần, hơn một tuần thôi.
Mà đã có các biểu hiện về thần kinh, về mắt, về tổn thương não rất là rõ ràng.
Rõ ràng dùng nữa có thể nguy hiểm ảnh hưởng đến tính mạng chứ, có thể là hôn mê, có thể co giật, có thể tổn thương nặng nề.
Có thể là không kịp chữa bệnh, có thể không kịp tới bệnh viện, có thể bị nguy cơ bị di chứng hoặc là tử vong chứ.
Với thực phẩm chức năng hiện nay, người dân chúng ta phải hiểu rất rõ là cái việc quản lý là tương đối dễ dàng, tương dễ dàng.
Về kể cả có được một cơ quan nào đó mà có được dán nhãn là có cơ quan nào đó.
Cấp phép này nọ, nhưng mà người dân chúng ta phải kiểm tra lại thực sự có đúng là thật các công ty đấy cấp phép thật hay không.
Và hai là kể cấp phép thì là cấp phép mức độ nào. Và nó chỉ là dạng thực phẩm hỗ trợ về dinh dưỡng, sản phẩm hỗ trợ dinh dưỡng thôi.
Chứ hoàn toàn không có tác dụng chữa bệnh. Nếu mà tác dụng công dụng mạnh để chữa bệnh vấn đề nọ thì đó là có vấn đề thật sự rồi.